Cùng với nhiều tỉnh thành trên toàn quốc, tại Phú Yên, hôm nay tất cả học sinh trung học phổ thông.
Học viên giáo dục thường xuyên đã đi học trở lại.
Trẻ em mầm non, học sinh tiểu học và trung học cơ sở tiếp tục nghỉ đến ngày 8 tháng 3.
Mọi công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được đặt lên ở mức cao nhất.
Nhằm bảo đảm cho việc quay trở lại trường học của các em học sinh được an toàn.
Tỉnh Phú Yên có 33 trường trung học phổ thông với hơn 32.000 học sinh.
Trở lại trường, các em được kiểm tra thân nhiệt, rửa tay bằng nước sát khuẩn.
Tiết học đầu tiên, học sinh được hướng dẫn cách phòng chống dịch bệnh COVID.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh đoàn Phú Yên cũng đã cấp phát miễn phí dung dịch sát khuẩn cho học sinh.
Và bố trí lực lượng hỗ trợ các nhà trường trong trường hợp cần thiết.
Tất cả các trường trở lại học tập.
Phải nói là các trường chuẩn bị hết sức chu đáo trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Các em đều yên tâm để chuẩn bị bước vào thời gian học tới.
Mở các cái lớp tập huấn hướng dẫn cho các giáo viên chủ nhiệm cũng như là nhân viên y tế trường học.
Các phương pháp mà phòng chống dịch để khi các em đi học lại.
Thì sẽ dành ngay thời gian là cái tiết học đầu tiên á.
Là sẽ dành cho việc giáo viên chủ nhiệm hướng dẫn cho các em các cái phương pháp tự phòng chống dịch.
Cũng theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên.
Ban giám hiệu các trường cần nắm chắc việc giáo viên, nhân viên và học sinh.
Đi ra ngoài tỉnh đến các vùng dịch trong thời gian vừa qua hay không.
Có người thân đi học làm ăn và trở về từ Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước có dịch hay không.
Nếu có thì đề nghị họ nhanh chóng gọi điện thông báo cho nhà trường để được tư vấn.